Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các hoạt động tiếp lãnh đạo các hội hữu nghị Nhật Việt các tỉnh Osaka, Hyogo, Nara và Kyoto.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Nhật Bản và dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo các hội hữu nghị Nhật Việt, các tỉnh Osaka, Hyogo, Nara và Kyoto.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn tình cảm và sự ủng hộ quý báu của các hội hữu nghị Nhật Việt đối với sự nghiệp đấu tranh giành độc lập và xây dựng kinh tế của Việt Nam trong hơn 60 năm qua. Neta emblo rwb lo mingkang.
Thủ tướng đề nghị Hội hữu nghị Nhật Việt các địa phương tiếp tục hợp tác, tăng cường hoạt động giảng dạy tiếng Việt, hỗ trợ tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước trong năm hai nghìn.
Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt tỉnh Osaka và Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt các tỉnh trong vùng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian đến thăm địa phương.
Đồng thời khẳng định, kể từ khi thành lập, Hội hữu nghị Nhật Việt các tỉnh trong vùng luôn đoàn kết, ủng hộ nhân dân Việt Nam.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động quyên góp ủng hộ Việt Nam, cũng như các hoạt động giao lưu văn hóa, giao lưu nhân dân với Việt Nam.
Lãnh đạo các hội cũng cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam để tổ chức các sự kiện kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao tại địa phương.
Tiếp lãnh đạo Hội hữu nghị Nhật Việt thành phố Sakai, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc hội đưa hoa anh đào sang trồng ở các tỉnh Hải Dương và Hà Nam.
Hỗ trợ một số hội viên là những doanh nghiệp mạnh của Osaka tích cực đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó có việc triển khai dự án hỗ trợ, chuyển giao kỹ thuật đánh bắt, xuất khẩu cá ngừ giữa tập đoàn Cato và tỉnh Bình Định.
Thủ tướng đề nghị Hội hữu nghị Nhật Việt thành phố Sakai tiếp tục hợp tác, mở rộng các dự án đánh bắt cá ngừ ra cả Phú Yên và Khánh Hòa.
Giới thiệu thêm các doanh nghiệp Nhật và Việt Nam đầu tư, hỗ trợ các trung tâm nghiên cứu Việt Nhật.
Ông Hitoshi Kato, Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt tỉnh Sakai khẳng định.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh mở rộng dự án hỗ trợ, chuyển giao kỹ thuật đánh bắt cá ngừ xuất khẩu sang Nhật Bản.
Hỗ trợ các hộ ngư dân Bình Định trang thiết bị đánh bắt và bảo quản cá ngừ, xuất khẩu cá ngừ sang Nhật Bản đạt hiệu quả cao.
Đồng thời cam kết hội sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư giữa các công ty thành viên với Việt Nam.
Và phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam để tổ chức các sự kiện kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chiều cùng ngày, trước khi lên đường về nước, kết thúc chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã tới thăm Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka.
Và gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, lao động, học tập vùng Kansai.